Thưa quý vị, ngành công nghiệp bán dẫn là tập hợp các thành phần tham gia vào lĩnh vực thiết kế.
Cũng như chế tạo ra các linh kiện thiết bị điện tử.
Đây là những thứ không thể thiếu và đặc biệt quan trọng trong kỷ nguyên công nghệ.
Theo đánh giá của các chuyên gia, Việt Nam có nhiều tiềm năng, cơ hội để phát triển ngành này.
Xác định được tầm quan trọng của ngành bán dẫn, Đảng và Nhà nước ta đã xây dựng các chủ trương.
Chính sách đào tạo nhân lực để đáp ứng nhu cầu thị trường.
Đặc biệt, xác định bán dẫn là một trong 9 sản phẩm quốc gia.
Tuy nhiên, để nắm bắt và khai thác được cơ hội tiềm năng đang mở rộng của ngành.
Việt Nam cần chủ động có các giải pháp cụ thể để phát triển.
Và một trong số đó là đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao, có chuyên môn sâu về vi mạch bán dẫn.
Đây cũng là nội dung chính của chương trình hôm nay. Mời quý vị cùng theo dõi.
Công nghiệp bán dẫn được xem là một trong những ngành công nghiệp xương sống, cốt lõi trong phát triển kinh tế.
Bởi là công nghiệp nền tảng để thúc đẩy các ngành khác như điện, điện tử, tự động hóa, viễn thông và công nghệ thông tin.
Thống kê cho thấy từ năm 2001 đến nay, ngành công nghiệp bán dẫn toàn cầu đã có sự phát triển vượt bậc.
đạt giá trị gần 800 tỷ đô la Mỹ vào năm 2023.
Hiện nay với sự phát triển của khoa học và công nghệ, xu hướng phát triển các lĩnh vực ứng dụng công nghệ cao.
Như ô tô tự hành, trí tuệ nhân tạo, lưu trữ đám mây, chuyển đổi số và dữ liệu lớn.
Đã trở thành động lực chính thúc đẩy sự phát triển mạnh mẽ của ngành công nghiệp bán dẫn trong tương lai.
Những năm gần đây, sự dịch chuyển của các chuỗi sản xuất chất bán dẫn toàn cầu.
đã và đang mở ra cơ hội cho ngành công nghiệp bán dẫn trong nước. Với sự tái định vị chuỗi giá trị ngành bán dẫn sau Covid-19 và sự cạnh tranh công nghệ giữa các nền kinh tế lớn, thì Việt Nam được đánh giá là quốc gia có nhiều cơ hội và các yếu tố cần thiết để phát triển hệ sinh thái ngành công nghiệp bán dẫn. Chiến lược phát triển khoa học công nghệ đổi mới sáng tạo đến năm 2030 đã xác định công nghệ sản xuất chip, vi điều khiển, linh kiện bán dẫn vân vân là một trong những công nghệ lõi được định hướng.
Hiện Việt Nam đã và đang thu hút ngày càng nhiều tập đoàn lớn trong ngành bán dẫn của Hoa Kỳ.
Hàn Quốc, Nhật Bản cũng như các nước ở châu Âu do hành lang pháp lý.
Nhằm tạo điều kiện cho việc.
Ưu tiên đầu tư và phát triển chip bán dẫn đã được hoàn thiện.
Thời gian qua, nhiều chương trình khoa học công nghệ cấp quốc gia đã được xây dựng và bắt đầu triển khai nhằm cụ thể hóa chiến lược. Bên cạnh đó, nhằm hỗ trợ phát triển nguồn nhân lực vi mạch, hiện nay Bộ Công nghệ đang tiếp tục triển khai thông qua cái đề án thúc đẩy chuyển giao, làm chủ và phát triển công nghệ từ nước ngoài vào Việt Nam trong các ngành, lĩnh vực. Bên cạnh các dự án nước ngoài, Việt Nam có một số đơn vị doanh nghiệp công nghệ.
Đã nghiên cứu, thiết kế, sản xuất chip như FPT Semiconductor, CMC, Viettel.
Đây sẽ là con đường để Việt Nam tham gia sâu hơn vào ngành chip bán dẫn toàn cầu.
Dự kiến thị trường bán dẫn Việt Nam sẽ tăng 1,65 tỷ đô la Mỹ trong giai đoạn
Với tốc độ tăng trưởng khoảng 6,5% mỗi năm.
Sự gia tăng nhu cầu tiêu dùng là nguyên nhân trực tiếp giúp các nhà máy bán dẫn.
Ở Việt Nam tăng trưởng mạnh mẽ, thu hút nguồn vốn.
Do nhu cầu về sản phẩm công nghệ thông minh.
Có sử dụng các linh kiện bán dẫn gia tăng, kéo theo ngành công nghiệp bán dẫn phát triển mạnh.
Nhu cầu lao động ngày càng tăng cao, vì thế thực trạng thiếu hụt nguồn nhân lực.
Đã trở thành khó khăn lớn của ngành công nghiệp bán dẫn.
Thì lúc đầu chắc chắn sẽ dựa vào các doanh nghiệp nước ngoài.
Nhưng mà chúng ta phải có người cơ chứ không.
Không thì người ta bây giờ chọn Malaysia hoặc là Ấn Độ.
Đặc biệt là Ấn Độ gần đây cũng rất là hấp dẫn.
Không phải chúng ta chỉ là.
Chúng ta là cái nơi mà hấp dẫn nhất đâu, cho nên là phải gắn với cái việc đào tạo nhân lực.
Theo các chuyên gia, Việt Nam đang rất thiếu nhân lực chất lượng cao.
Nắm giữ các vị trí chủ chốt trong việc thiết kế, sản xuất chip, vi mạch.
Điều này gây ảnh hưởng không nhỏ đến kế hoạch xây dựng nhà máy.
Mở rộng sản xuất của các nhà đầu tư lớn tại Việt Nam.
Nếu không khẩn trương có giải pháp.
Nhân lực ngành bán dẫn sẽ không theo kịp sự phát triển của ngành.
Thưa quý vị, nhu cầu về công nghệ thông tin, công nghiệp số của Việt Nam.
Ước khoảng 150.000 kỹ sư một năm.
Nhưng hiện mới đáp ứng được 40.
Trong đó riêng nhu cầu nhân lực ngành công nghiệp bán dẫn là 5.000 đến 10.000 kỹ sư một năm.
Song khả năng đáp ứng chưa đến 20%.
Nhằm khắc phục tình trạng này, hoạt động đào tạo nhân lực ngành bán dẫn.
Đang được triển khai một cách khẩn trương và đồng bộ.
Tại nhiều viện nghiên cứu và trường đại học trong cả nước.
Đây là buổi thực hành các kiến thức liên quan đến lĩnh vực bán dẫn.
Của các học viên tại khoa vật liệu điện tử và linh kiện của trường vật liệu.
Thuộc Đại học Bách khoa Hà Nội.
Tại đây, các học viên được tham gia vào công việc từ thiết kế đến chế tạo.
Và nghiên cứu phát triển trong lĩnh vực vi điện tử và bán dẫn.
Đây thì chúng ta có đầy đủ những cái thiết bị dùng cho khảo sát.
Từ hình thái, cấu trúc của vật liệu cho đến cái việc đánh giá các cái tính chất của cái vi mạch.
Sau khi sinh viên được học tập về lý thuyết.
Thì ở đây các em có thể trực tiếp thao tác, các em mới thao tác trên các máy đo.
Các em có thể khảo sát hình thái của cái cấu trúc vật liệu.
Hay là những cái vi mạch sau khi các em chế tạo ra ở dưới phòng sạch.
Các em có thể soi ở trên đây xem kích thước như thế nào.
Cái điều này thì rất là quan trọng.
Sau khi các em đo đạc sau có thông số.
Thì các em ấy tối ưu lại được cái quy trình chế tạo.
Đối với cái ngành học này thì em cảm thấy quan trọng nhất là phải được thực hành.
Cùng với cái việc học lý thuyết thì rất là may mắn.
Vì chúng em có được một nơi có đầy đủ các cái máy móc.
Và có điều kiện để cho em được sử dụng như kiểu là phòng.

Cái nơi rất là quan trọng cho việc chế tạo chip.
Cùng với đó em có rất nhiều máy như là máy đo SEM hay là XRD.
Giúp cho mình có thể được học tập và nghiên cứu tốt hơn.
Về cái cấu trúc cũng như là các cái bề mặt của cái chip quan trọng như nào.
Có thể thấy, nhờ những buổi thực hành như vậy.
Việc tiếp thu các kiến thức tại các tiết học lý thuyết vốn khô khan.
Nay trở nên dễ hiểu hơn bao giờ hết đối với các học viên.

Đại học Bách khoa Hà Nội đã mở chuyên ngành thiết kế vi mạch.
Trong ngành đào tạo kỹ thuật điện tử viễn thông.
Và ngành kỹ thuật vi điện tử và công nghệ nano.
Các chương trình này sẽ tập trung vào cung cấp nguồn nhân lực chất lượng cao.
Chuyên gia trong lĩnh vực thiết kế vi mạch và sản xuất.
Đóng gói kiểm tra vi mạch.
Đây là một trong các cái chương trình tiên phong ở Việt Nam mình.
Đi trang bị cho các bạn các cái kiến thức mà chuyên sâu về công nghệ bán dẫn hơn.
Và so với cả một số những ngành khác mà liên quan.
Bên cạnh đó.
Việc hợp tác giữa trường với các doanh nghiệp.
Đối tác trong việc khai thác phòng sạch.
Cũng đã tạo điều kiện không nhỏ cho các học viên trong quá trình học tập.
Đơn vị đã khai thác phòng sạch được hơn 10 năm.
Trong trường cũng nhiều khoa viện khác có liên kết với đơn vị.
Để cùng đào tạo các cái cử nhân hay là kỹ sư hoặc là sau đại học.
Trong cái ngành pin điện tử cũng như là liên quan đến bán dẫn nói chung.
Việc khai thác hiệu quả phòng sạch thì không chỉ có cái đóng góp vào việc đào tạo nhân lực.
Gồm có sinh viên đại học cũng như là sau đại học.
Mà còn có những cái đóng góp rất lớn trong cái lĩnh vực nghiên cứu cũng như là hợp tác quốc tế.
Nhằm tăng cường nguồn nhân lực cho ngành công nghiệp bán dẫn.
Được biết, ngoài Đại học Bách khoa Hà Nội.
Tính đến thời điểm hiện tại, cả nước đã có 35 cơ sở giáo dục đại học mở ngành này.
Như Đại học Quốc gia Hà Nội, Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh, Đại học Đà Nẵng.
Đại học Phenikaa, FPT, v.v.
Tuy nhiên, dưới góc nhìn của doanh nghiệp.
Việc đào tạo vẫn phải gắn với nhu cầu của doanh nghiệp.
Tránh chạy theo số lượng, cần tập trung vào chất lượng.
Tại hội nghị phát triển nguồn nhân lực phục vụ ngành công nghiệp bán dẫn.
Được tổ chức tại Hà Nội mới đây, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nhấn mạnh.
Phát triển nguồn nhân lực cho công nghiệp bán dẫn là đột phá của đột phá.
Trong đào tạo nhân lực chất lượng cao.
Thủ tướng chỉ rõ đào tạo nhân lực là một trong năm trụ cột.
Để phát triển ngành công nghiệp bán dẫn, gồm xây dựng hạ tầng, hoàn thiện thể chế.
Đào tạo nhân lực, huy động nguồn lực, xây dựng hệ sinh thái phát triển.
Với mục tiêu đào tạo từ 50.000 đến 100.000 kỹ sư bán dẫn vào năm 2030.
Hoàn thành các mục tiêu này, chắc chắn Việt Nam sẽ có một ngành công nghiệp bán dẫn phát triển.
Tương xứng với kỳ vọng và lợi thế đã và đang có.

Dịch vụ quan trọng do chính quyền cấp địa phương và thành phố cung cấp.
Chiếu sáng công cộng mang lại nhiều lợi ích cho xã hội, tăng cường an toàn giao thông đường bộ.
Cải thiện tầm nhìn vào ban đêm và giúp quản lý cả tài sản dân cư và thương mại.
Tuy nhiên, hệ thống chiếu sáng công cộng là một trong những tài sản cơ sở hạ tầng quan trọng.
Và đắt tiền nhất thuộc sở hữu của các thành phố và các nhà cung cấp dịch vụ tiện ích.
Thường rất tiêu tốn nhiều về ngân sách và năng lượng của thành phố.
Trước thực tế này.
Nhóm sinh viên thuộc Đại học Bách khoa Hà Nội đã nghiên cứu, phát triển đề tài.
Giải pháp quản lý năng lượng điện thông minh cho các công trình công cộng.
Nhóm sinh viên này vừa đạt giải nhất cuộc thi.
Sinh viên nghiên cứu khoa học của Đại học Bách khoa Hà Nội với đề tài.
Giải pháp quản lý năng lượng điện thông minh cho các công trình công cộng.
Với mục đích giúp người sử dụng trong việc kiểm soát và tiết kiệm năng lượng.
Một cách tối ưu, thông minh cho các tòa nhà hay công trình công cộng.
Đề tài đã đưa ra giải pháp xây dựng hệ thống quản lý năng lượng trong tòa nhà.
Nơi công cộng, cho phép tích hợp, điều khiển các thiết bị trong cùng một nền tảng tập trung.
Từ đó, hệ thống sẽ phân tích thói quen sử dụng và hỗ trợ thiết lập chức năng.
Trong việc tự động hóa tối ưu năng lượng điện sử dụng.
Dự án của bọn em đã lắp đặt nhiều cảm biến trong ngôi nhà.
Thì từ đấy thì hệ thống của bọn em sẽ tự động thu thập được các dữ liệu của ngôi nhà.
Bao gồm cả nhiệt độ, độ ẩm, ánh sáng và các dữ liệu về điện.
Bao nhiêu phần trăm điện đến từ điện lưới, bao nhiêu phần trăm điện đến từ pin mặt trời ạ.
Và hệ thống của em đặc biệt một chỗ nó có thể hoàn toàn tự động điều khiển.
Trong các tình huống để tiết kiệm điện được cho người dùng.
Ví dụ trong những khoảng thời gian có nhiều lượng pin mặt trời.
Nhất là các thời gian giữa buổi trưa.
Thì lúc đấy là ánh sáng từ bên ngoài trời chiếu vào trong nhà cũng nhiều.
Khi đấy thì các hệ thống cảm biến có thể đo lường được ánh sáng sử dụng trong nhà và giảm bớt đi. Hệ thống bọn em sẽ tự động giảm bớt các đèn.
Nhu cầu chiếu sáng nhưng mà lại làm tiết kiệm được tiền điện cho người sử dụng.
Bên cạnh đó, hệ thống giúp người dùng quản lý và điều khiển các thiết bị điện hiệu quả và khoa học hơn.
Ngoài ra cũng góp phần nâng cao ý thức cộng đồng tiết kiệm điện.
Đề tài của nhóm bạn trẻ được các thầy cô.
Giảng viên trong nhà trường đánh giá cao về hiệu quả, tính ứng dụng trong thực tiễn.
Phát triển thông minh Việt Nam nó cũng giống như là cái kỷ nguyên phát triển smartphone bây giờ đấy.
Ngày trước đây thì đối với smartphone để sở hữu được một cái điện thoại thông minh thì rất là đắt tiền.
Hiện nay nhà thông minh cũng đang gặp phải một cái vấn đề như vậy.
Và thứ hai là các cái thiết bị ở trong nhà hiện nay vẫn chưa gọi là thông minh hẳn.
Nhưng mà cũng sắp tới thôi, sau này thôi, các hãng họ phát triển các cái thiết bị điện cũng như đồ gia dụng.
Thì họ sẽ sớm tích hợp các cái công nghệ thông minh bên trong từng thiết bị một.
Và sau đó thì cái việc là khi mọi người đã mua cái thiết bị điện về nhà để sử dụng rồi.
Thì nó đã có thể đã góp phần xây dựng một phần của nhà thông minh.
Và sau đó là các cái bước về sau có thể áp dụng các cái chiến lược điều khiển cũng như là vận hành quản lý tòa nhà nó tốt hơn.
Về mặt xây dựng hệ thống, khi mà chúng em phải có nhiều kiến thức về điện, về cảm biến.
Và các cái giao thức để có thể liên kết các cảm biến này với nhau.
Thế nên là nhóm nghiên cứu của chúng em cũng có nhiều bạn đến từ nhiều ngành khác nhau.
Từ điện tử viễn thông với lại từ tự động hóa.
Bên cạnh đó thì một vấn đề nữa đó là dự án của chúng em là một nghiên cứu trong một lĩnh vực mới.
Thế nên là việc bọn em tìm kiếm dữ liệu về các công trình công cộng, dữ liệu điện của các công trình công cộng.
Thì đôi khi sẽ gặp những vấn đề về bảo mật.
Nên là bọn em khó sưu tầm được lượng dữ liệu đầy đủ.
Sắp tới nhóm em có dự định có thể triển khai thử nghiệm trên một số quán cà phê.
Các công trình công cộng hay là một tòa nhà trường học mà chúng em đang hướng đến xây dựng là giảm phát thải carbon.
Sẽ còn một quá trình rất dài để sáng kiến của các bạn trẻ này đi được vào thực tiễn của cuộc sống.
Tuy nhiên, với những nghiên cứu thiết thực và tinh thần dám nghĩ dám làm trong thế hệ trẻ.
Hy vọng một tương lai không xa, tại Việt Nam sẽ có nhiều công trình công cộng.
Nhiều ngôi nhà được thiết kế sử dụng điện năng tiện ích, tiết kiệm, tối ưu hóa việc sử dụng điện.
Và khuyến khích ý thức tiết kiệm điện trong cộng đồng, tiến xa hơn về mục tiêu phát triển xanh và bảo vệ môi trường.
Thưa quý vị, giảm khí thải nhà kính, trong đó đáng chú ý nhất là khí CO2.
Đang là một thách thức lớn đối với các quốc gia hướng tới net zero và kinh tế bền vững.
Để thực hiện được mục tiêu này, nhiều quốc gia đã đưa vào vận hành những giải pháp độc đáo và mới lạ.
Như tại Argentina, ngoài việc giảm phát thải,
Thì các nhà khoa học còn đang triển khai một dự án để bẫy được khí thải.
Hiểu nôm na là nhốt khí CO2 ở các khu vực đô thị bằng những thiết bị đặc biệt.
Và thông tin này cũng sẽ kết thúc chương trình tuần này của chúng tôi.
Và hẹn gặp lại.
trên thị trường giao dịch carbon tự nguyên
Dụng làm phân bón trong nông nghiệp và làm bê tông trong xây dựng. Trên thị trường giao dịch carbon tự nguyên, một tấn khí CO2 tương đương với một tín chỉ carbon có thể được mua lại với giá từ 2 đến 4 đô la Mỹ.
Đây là một cơ chế giao dịch quan trọng trong nỗ lực giảm phát thải, bảo vệ môi trường của thế giới.
Nên ngoài rừng cây tự nhiên mà mỗi quốc gia và vùng lãnh thổ sở hữu, các công nghệ để kiểm soát.
Hấp thụ khí CO2 đang là một lĩnh vực tiềm năng.
Nếu chỉ dựa vào trồng cây, các nhà khoa học tính toán rằng.
Phải cần một cánh rừng diện tích to bằng cả lục địa châu Âu.
Mới có thể hấp thụ được 10 tấn khí CO2, nên những công nghệ như YG.
Dù còn rất non trẻ, có thể đóng vai trò rất quan trọng trong tương lai.